Sáu năm qua, chương trình Một trái tim một thế giới do Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam khởi xướng và thực hiện.
Đã trở thành một hoạt động thường niên nhân ngày Người khuyết tật Việt Nam 18 tháng 4.
Năm nay, chương trình đã gửi gắm thông điệp về quyền của người khuyết tật được tham gia vào đời sống xã hội.
Trên cơ sở bình đẳng với những người khác, được tạo cơ hội để thể hiện tài năng, năng khiếu trong sáng tác và biểu diễn nghệ thuật của mình.
Năm 2019, chương trình Một trái tim một thế giới lần thứ 16 gắn liền với sự kiện hội thi tiếng hát người khuyết tật lần thứ hai.
Thi chung kết khu vực các tỉnh phía Bắc. Đây là một hoạt động nhằm tạo sân chơi, ghi nhận tài năng, sức sáng tạo, năng lực vươn lên.
Vượt qua mọi trở ngại, bảo đảm quyền tham gia và hưởng thụ văn hóa nghệ thuật của người khuyết tật.
Chương trình năm nay do Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cùng Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức nhằm tiếp tục lan tỏa tinh thần nhân văn, nhân ái tới cộng đồng, xã hội.
Hơn 25 tỷ đồng đến từ các đơn vị, tổ chức, cá nhân trên cả nước cũng đã được gửi tới chương trình để hỗ trợ cho cộng đồng người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam.
Chương trình Một Trái Tim Một Thế Giới đã được duy trì đến lần này là lần thứ 16 rồi.
Và nó gần như trở thành một cái điểm hẹn, một cái sự kiện mà hàng năm để cho người.
Khuyết tật có cái cơ hội giao lưu, đồng thời là người bảo trợ cũng nhớ đến cái ngày mà mình có thể thể hiện cái tấm lòng đối với cộng đồng, đối với người khuyết tật.
Và chính vì vậy mà chúng tôi chọn cái chủ đề từ cách đây 16 năm là "Một trái tim một thế giới".
Có nghĩa là tất cả thế giới đều chung tay chung sức cho một cái cộng đồng xã hội ngày càng tốt đẹp hơn.
Không chỉ tạo ra một sân chơi ý nghĩa cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Hoạt động này còn giúp những người khuyết tật khẳng định khả năng sống, lao động, học tập của mình.
Thông qua các phần biểu diễn của 157 diễn viên là người khuyết tật đại diện cho 17 tỉnh, thành phố khu vực miền Bắc.
Chương trình này thì sẽ rất là tốt để cho tất cả các bạn và những người có số phận không may mắn như chúng tôi.
Sẽ phấn đấu hơn và sẽ sống hòa nhập với bạn bè hơn.
Nó là một sân chơi tạo cho chúng tôi có niềm tin, hy vọng, cảm tưởng là có cuộc sống này ý nghĩa hơn và hòa đồng với bên ngoài nhiều hơn.
Hiện nay trên cả nước có khoảng 8 triệu người khuyết tật và khoảng 400.000 trẻ mồ côi.
Những năm qua, cùng với sự nỗ lực nâng cao chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Đảng, nhà nước và cộng đồng, xã hội đã có nhiều nghĩa cử cao đẹp đồng hành cùng nhóm đối tượng yếu thế này.
Và chương trình Một trái tim một thế giới.
Là một ví dụ, một minh chứng điển hình nhằm góp phần khích lệ.
Động viên người khuyết tật thêm nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Đồng thời quy tụ ngày càng nhiều hơn những tấm lòng nhân ái vì một cuộc sống nhân văn tốt đẹp hơn.